Chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tới Cộng hòa Ấn Độ.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt Việt Nam Ấn Độ.
Tiếp tục phát triển sâu rộng, đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Vào năm 2007 và nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện vào năm hai nghìn.
Ấn Độ hiện là một trong 10 đối tác thương mại lớn của Việt Nam.
Trong đó, Việt Nam cũng là đối tác ưu tiên hàng đầu trong chính sách hướng đông của Ấn Độ.
Đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đi thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ.
Có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Đào Việt Trung.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An Nguyễn Đắc Vinh.
Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương Nguyễn Mạnh Hiển, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Chí Vịnh.
Tham gia đoàn còn có Đại sứ Việt Nam tại Ấn Độ Tôn Sinh Thành, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đặng Đình Quý.
Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Đặng Thị Bích Liên.
Trợ lý Chủ tịch nước Trần Quang Tiệp.
Kết thúc chuyến thăm Cộng hòa Ấn Độ, nhận lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Mohamed Abdul Hamid, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sẽ thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước.
Tới Cộng hòa Nhân dân Bangladesh từ ngày bốn đến ngày 6 tháng 3 năm 2015.
Chiều ngày 1 tháng 3, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo.
Chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2018.
Buổi họp báo diễn ra ngay sau phiên họp chính phủ thường kỳ kết thúc.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về xây dựng chính phủ hành động kiến tạo thì các thành viên chính phủ.
Phải dành nhiều thời gian cho việc chỉ đạo điều hành.
Vậy chính phủ có khuyến khích các thành viên chính phủ đăng ký nộp hồ sơ xét duyệt các chức danh?
Như giáo sư, phó giáo sư hay không.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, vấn đề này phải làm theo quy định bảo đảm chất lượng.
Nếu như lãnh đạo đó đủ điều kiện thì làm hồ sơ ứng viên, báo cáo hội đồng nhưng phải thực sự chất lượng.
Tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng là được tham gia nhưng phải đi vào thực chất, đó là chất lượng.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Mạnh Hùng cho biết, việc xét công nhận ứng viên đạt tiêu chuẩn.
Chức danh giáo sư, phó giáo sư là công việc thường niên của Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước.
Quy định đối tượng, tiêu chuẩn, quy trình xét công nhận ứng viên đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Tiếp tục thực hiện theo quyết định 174, quyết định 20 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các thông tư liên quan của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Phải nói rằng năm 27 này chất lượng nhìn chung là có tăng lên.
Tôi chỉ nói đơn cử hai lĩnh vực thôi, hai vấn đề thôi.
Thứ nhất là như vậy là mặc dù cái quy chế hiện nay thì như vậy là cái quy định hiện nay thì.
Cái việc công bố kết quả nghiên cứu khoa học trên các tạp chí nước ngoài thì chưa phải là yêu cầu bắt buộc, chưa phải yêu cầu bắt buộc.
Thế nhưng mà trong thực tế thì như vậy là trong thời năm 2017 vừa rồi thì đã rất nhiều ứng viên.
Đã có những bài báo đăng trên các tạp chí khoa học.
Quốc tế. Cái số lượng tăng mạnh, tăng mạnh.
Ví dụ tôi lấy con số cụ thể là năm 2016, năm 2016 như vậy là chỉ có 2.510 bài báo khoa học đăng tải.
Trên tạp chí khoa học quốc tế thì đến năm 2017 này có 5.316 bài.
Nghĩa là tăng gấp 2,1 lần so với 2016.
Theo ông Phạm Mạnh Hùng, kết quả xét của Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước.
Thì tổng số ứng viên đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư là.
Một năm trăm ba mươi bảy ứng viên, đạt tỷ lệ 79,76%, xấp xỉ những năm trước như năm 2016 tỷ lệ đạt 75,51%.
Sau khi Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước công bố danh sách 1.226 ứng viên.
Đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư, Thủ tướng đã có chỉ đạo ngày 8 tháng 2 năm 2018.
Là yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo, Chủ tịch Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước.
Ra soát lại toàn bộ các ứng viên như công bố của hội đồng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết thêm.
Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước đang tiếp tục ra soát, đánh giá.
Hôm nay là Bộ Giáo dục đã chính thức báo cáo Thủ tướng.
Trong đó có những ứng viên là chưa đủ đề tài, chưa đủ báo, rồi ngay cả chưa đủ giờ giảng.
Chưa có nghiên cứu khoa học.
Như vậy là trong số đó thì hiện nay Bộ Giáo dục và Hội đồng là trước mắt là báo cáo với Thủ tướng là có 94 ứng viên.
Và hồ sơ thì không biết.
Thì hội đồng đang tiếp tục rà soát và đánh giá.
Nhưng chúng tôi cho rằng cái này.
Tinh thần chỉ đạo Thủ tướng là làm rất nghiêm túc và đánh giá chất lượng thực chất.
Ngay cả vấn đề ứng viên mà nói rằng đủ giờ giảng thì giảng ở đâu?
Giáo trình nào, hợp đồng giảng dạy ra sao, thỉnh giảng thế nào, hợp đồng thanh lý thế nào.
Có chi tiền hay không chi tiền.
Ông Mai Tiến Dũng cho biết, tại phiên họp chính phủ, Thủ tướng cũng nêu vấn đề này.
Và giao cho Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Chủ tịch Hội đồng chức danh giáo.
Sư nhà nước phải làm nghiêm túc chỉ đạo này.
Tới đây, tại phiên họp thường trực Chính phủ.
Thủ tướng sẽ yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo báo cáo vấn đề này.
Nhưng tinh thần phải rất rõ.
Bà Rem có cái gì, đến nay cái gì thiếu, cái gì không đủ.
Thưa quý vị, trong tháng 3 này, nhiều chính sách mới chính thức có hiệu lực.
Trong đó có quy định về việc các nhà mạng chỉ được phép khuyến mãi.
Tối đa 20% thẻ nạp điện thoại dành cho thuê bao trả trước.
Từ ngày 1 tháng 3, các thuê bao di động trả trước sẽ chỉ được hưởng mức khuyến mại tối đa là 20% tổng giá trị tiền nạp.
Còn đối với thuê bao trả sau, mức này không vượt quá 50%.
Đây là quy định trong thông tư 47 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cũng từ hôm nay, đơn thuốc điều trị ngoại trú cho trẻ dưới 6 tuổi.
Phải ghi cả số chứng minh nhân dân hoặc số căn cước công dân của bố mẹ hoặc người giám hộ của trẻ.
Quy định này có trong đơn thuốc mẫu thông tư 52.
Do Bộ Y tế ký cuối năm 2017.
Các doanh nghiệp nhập khẩu ô tô cần chú ý đến quy định trong thông tư mới của Bộ Giao thông Vận tải.
Đó là khi nhập khẩu ô tô đã qua sử dụng.
Phải kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đối với từng xe theo quy định.
Nếu phát hiện có sự thay đổi từ nước ngoài về thông số kỹ thuật hoặc kết cấu xe so với ban đầu.
Thì trong vòng 10 ngày, các doanh nghiệp nhập khẩu ô tô phải xuất trình các tài liệu.
Của cơ quan quản lý phương tiện nước ngoài với xe đã thay đổi.
Người trong độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi không bị mất hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Sẽ được sử dụng thẻ ghi nợ, thẻ tín dụng và thẻ trả trước.
Còn đối với những người từ 6 đến 15 tuổi.
Phải được người đại diện theo pháp luật đồng ý bằng văn bản mới được sử dụng những loại thẻ này.
Vừa qua, các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an huyện Mờ Đắc.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường và tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ phá rừng quy mô lớn.

trước đó nhận được tin báo của nhân dân

Qua kiểm tra, công an huyện Madurak còn phát hiện một bãi tập kết gỗ.
Với số lượng 42 hộp gỗ đang chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
bãi gỗ này nằm tại tiểu khu bảy trăm tám mươi chín
Thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Madurak quản lý.
Nằm trên địa bàn xã Krông Á, huyện Madurak.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk liên tiếp xảy ra các vụ phá rừng.
Khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn.
Nghiêm trọng hơn là lâm tặc còn ngang nhiên phá rừng, khai thác gỗ ngay trong vườn quốc gia.
Tuy nhiên, hầu hết các vụ phá rừng, khai thác gỗ trái phép khi được các cơ quan chức năng phát hiện.
Thì rừng đã bị phá với diện tích lớn và một khối lượng lớn gỗ đã được đưa ra khỏi hiện trường.
Từ sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đến nay.
Ngư dân ở phường Đông Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Liên tục trúng đậm tôm hùm giống tự nhiên.
Lộc biển đầu năm đã đem lại cho nhiều ngư dân nơi đây thu nhập trung bình 1 triệu đồng mỗi ngày.
Từ sáng sớm trên bờ biển thôn Phú Thọ, phường Đông Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Đã có nhiều thương lái thu mua tôm hùm giống đứng chờ để mua sản phẩm của ngư dân.
Theo các ngư dân, khoảng 3 đến 4 giờ thả lưới rũ.
Mỗi ngư dân có thể bắt được từ 5 đến 10 con.
Có ngư dân còn bắt được từ 10 đến 20 con tôm hùm giống.
Tùy theo kích cỡ, giá tôm hùm sao giao động từ 195 đến 350 đồng một con.
Tôm hùm xanh từ 30 đến 35 nghìn đồng một con.
Bình quân mỗi ngư dân thu nhập từ 500 đến 700 nghìn đồng một ngày.
Có ngư dân thu hơn 2 triệu đồng một ngày.
Năm nay do ảnh hưởng thời tiết, mưa bão nhiều.
Làm cho nhiều vùng nuôi tôm hùm lồng tại các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên bị hư hại nặng.
Nên nhu cầu mua giống thả nuôi đúng thời vụ tăng cao.
Do đó giá bán tôm hùm giống được đánh bắt từ tự nhiên tăng gấp 2 lần so với những năm trước đây.
Vùng biển ở Ninh Thuận ít bị ảnh hưởng của mưa bão.
Nên tôm hùm giống trong môi trường biển tự nhiên sinh sản nhiều và sinh trưởng tốt.
Nhờ đó cứ sau Tết Nguyên đán hàng năm.
Ngư dân nơi đây thường trúng mùa đánh bắt tôm hùm giống, thu nhập tăng đáng kể.
Hiện nay trên các cánh đồng ở huyện Châu Thành A, huyện Vị Thủy, huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang.
Đã vào vụ thu hoạch lúa đông xuân.
Vụ lúa này, nông dân trúng mùa, giá thị trường tăng cao kỷ lục.
Tuy nhiên, nhiều người nông dân lại đang tiếc nuối vì đã nhận tiền đặt cọc bán cho cò lúa hồi đầu vụ.
Với giá thấp hơn giá thị trường từ 500 đồng đến 1.000 đồng một kg.
Theo những người nông dân, năng suất lúa năm nay đạt từ 800 kg.
Đến 1 tấn trên một công, tăng khoảng 100 kg trên một công so với vụ đông xuân trước.
Tùy loại lúa giá tăng từ 700 đồng đến 1.000 đồng một kg.
Hiện lúa thường như IR 50404, thương lái thu mua với giá từ 5.300 đồng đến 5.400 đồng một kg.
Các giống lúa hạt dài, thơm như OM 5451, Đài thơm 8, Jasmine.
Có giá từ 5.800 đồng đến 6.500 đồng một kg.
Thậm chí các giống lúa chất lượng cao như RVT có giá từ 6.800 đồng.
Đến 7 đồng một kg.
Với năng suất và giá lúa như thế, nông dân có lợi nhuận từ 35 đến 45 triệu đồng một hectare.
Tuy nhiên trên thực tế những nông dân bán với giá của cò lúa đặt cọc.
Thấp hơn giá thị trường hiện tại từ 500 đồng đến 1.000 đồng một kg sẽ không đạt được lợi nhuận này.
Theo thu hoạch thì năng suất năm nay cũng tốt, đạt trên tấn một công tầm lớn.
Tôi hôm nay thì tôi bán theo giá thị trường bây giờ thì là 5.700.
Theo năng suất với giá cả này thì lợi nhuận tôi cho là tầm khoảng 3,5 triệu một công tầm lớn.
So với vụ đông xuân năm trước thì năm nay tôi đạt, nói chung là đạt hơn khoảng tầm 1 triệu một công.
Chịu thiệt nhất là những nông dân nhận tiền cọc bán cho cò lúa ở thời điểm mới gieo xạ.
Lúa mới một vài tháng tuổi, thậm chí là mới làm đất vì giá thu mua thấp.
Nhiều nông dân đã yêu cầu cò lúa nâng giá lúa lên 200-300 đồng mỗi kg.
Vì giá đặt cọc trước đây quá thấp so với giá hiện nay.
Vụ lúa đông xuân năm nay, tỉnh Hậu Giang gieo xạ gần 80.000 hectare.
Thực tế có hơn 80% số diện tích nông dân bán với giá đặt cọc của cò lúa.
Nếu tính bình quân năng suất đạt 800 kg trên một công.
Mỗi kg lúa nông dân mất 500 đồng.
Như vậy mỗi hectare sẽ thiệt hại 4 triệu đồng.
Lâu nay nền sản xuất lúa của chúng ta gần như lệ thuộc vào hệ thống thương lái.
Bởi vì đến khi thu hoạch, nông dân không biết kêu máy gặt ở đâu, bán lúa cho ai.
Tất cả thương lái đã hợp đồng trước đó.
Rõ ràng kể cả lúc giá lúa tăng hay giảm, nông dân vẫn là những người bán mặt cho đất.
Bán lưng cho trời nhưng luôn là những người chịu thiệt thòi.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Những năm qua, phong trào làm đường giao thông.
Nông thôn ở huyện vùng cao Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Những con đường khang trang, sạch đẹp được đưa vào sử dụng.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, góp phần thúc đẩy kinh tế.
Văn hóa xã hội của địa phương, đặc biệt là trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Mùa xuân này với người dân thôn Thắm, xã Thượng Bằng La vui hơn rất nhiều.
Khi tuyến đường của thôn có chiều dài trên 1,3 km với tổng kinh phí trên 1 tỷ đồng.
Trong đó nhà nước hỗ trợ 60%, còn lại nhân dân đóng góp bằng ngày công và tiền mặt được đưa vào sử dụng.
Tuyến đường đã thỏa niềm mơ ước bấy lâu của trên 130 hộ dân trong thôn.
Từ nay, họ có thể đi lại thuận tiện, giao lưu phát triển kinh tế với các vùng lân cận.
Qua quá trình triển khai thực hiện và đưa vào sử dụng.
Thì đời sống của nhân dân là có cải thiện rõ rệt.
Nhất là thuận lợi cho cái việc vận chuyển hàng hóa.
Sản rồi thì giao thông đi lại cho bà con.
Và nhất là những cái tuyến đường mà kết hợp vừa giao thông nông thôn vừa giao thông nội đồng.
Thì hiệu quả rất là rõ rệt về cái việc phát triển nâng cái năng suất sản lượng.
Trong việc canh tác cây trồng trên ruộng lúa.
Thì cũng là đáp ứng được cái nhu cầu cuộc sống của người dân.
Năm 2017, xã Thượng Bằng La bê tông hóa 2,2 km.
Với tổng kinh phí trên 2,2 tỷ đồng.
Trong đó nhà nước hỗ trợ trên 1,3 tỷ đồng.
Nhân dân đóng góp 880 triệu đồng.
Với các tuyến đường mới được hoàn thành.
Toàn xã đã có 14 km đường được bê tông.
Và trên 30 km đường được trải cấp phối.
Năm 2018 thì ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới của xã.
Tiếp tục đăng ký với huyện trong năm là gần 2 km.
Hiện nay thì các cái tuyến đường mà ở các cái thôn bản xã.
Cũng đã có các kế hoạch.
Và tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
Là tham gia hiến đất tạo mặt bằng.
Để sẵn khi có nguồn vốn thì sẽ triển khai.
Làm đường thì với phương châm là dân làm.
Và dân hưởng lợi và dân tham gia để đi trên đường.
Cho nên là cũng nhận được rất là nhiều.
Sự ủng hộ của bà con nhân dân.
Phong trào làm đường giao thông nông thôn.
Đã có tác động thiết thực tới đời sống kinh tế.
Văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng.
Của toàn huyện Văn Chấn.
Nhờ đó đời sống của bà con trong huyện.
Được nâng lên, xóa đói, giảm nghèo.
Chuyển đến với một thông tin văn hóa.
Vừa qua tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Đã diễn ra triển lãm mang tên Cuộc đời.
Với những thể hiện qua dấu vân tay.
Trên các chất liệu khác nhau.
Người họa sĩ đã đem đến cho khán giả.
Những góc nhìn mới mẻ về cuộc đời.
Cuộc sống từ khi khởi đầu cho đến khi kết thúc.
Triển lãm cuộc đời của họa sĩ Vũ Bích Liên.
Thể hiện bằng những ngôn ngữ chất liệu.
Và hình thức khác nhau.
Từ tranh in độc bản.
In lithograph trên đá.
Kẽm, photolitho, khắc gỗ.
Và nghệ thuật sắp đặt.
Thông qua triển lãm.
Tác giả muốn đem đến thông điệp về cuộc đời.
Về dòng chảy cuộc sống con người.
Xoay quanh những dấu vân tay.
Mỗi tác phẩm lớn nhỏ đều toát lên.
Một triết lý nào đó về cuộc sống.
Sự tồn tại và tàn lụi của vật chất.
Như thuyết âm dương.
Như vòng tuần hoàn của cuộc đời.
Điểm nhấn và cũng là món quà của tác giả.
Muốn gửi tới những người yêu nghệ thuật.
Đó chính là tác phẩm nghệ thuật sắp đặt.
Do chính họa sĩ làm chủ thể.
Chung quanh là những dấu vân tay khác nhau.
Tạo nên những biến động.
Của cuộc đời khác nhau của con người.
Triển lãm mở cửa từ nay đến hết.
Ngày 6 tháng 3.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, Hà Nội.
Tiếp theo chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh trước, trong và sau.
Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Xảy ra 15 vụ cháy.
Cứu nạn thuyền viên Philippines.
Gần vùng biển Hoàng Sa.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị.
Phản biện xã hội đối với dự thảo.
Điều chỉnh mức tăng phí bảo vệ môi trường.
Đối với nước thải công nghiệp.
Trên địa bàn thành phố.
Trên địa bàn thành phố hiện có gần
hai bảy trăm chín mươi cơ sở sản xuất thuộc
Sáu nhóm đang nộp phí bảo vệ môi trường.
Đối với nước thải với khoảng

Trong đó mỗi năm, thành phố thu.
Tỷ đồng tiền lệ phí.
Tuy nhiên, các cơ sở y tế có phát sinh nước thải y tế.
Là khoảng 523 cơ sở.
Thải hơn 22.260 m ba trên một ngày đêm.
Và cơ sở xử lý chất thải rắn.
Thải hơn 7.880 m khối trên một ngày đêm.
Lại không thuộc đối tượng.
Chịu phí bảo vệ môi trường đối với nước thải.
Do đó, hội nghị đề xuất bổ sung.
Hai nhóm đối tượng này vào danh sách thu phí.
Nước thải công nghiệp là hợp lý.
Dự kiến số thu mới sẽ là 60 tỷ đồng trên năm.
Nếu mức điều chỉnh này được thực hiện.
Sẽ tác động trực tiếp đến nhận thức về bảo vệ môi trường.
Khuyến khích tiết kiệm nước, đầu tư hệ thống xử lý nước thải.
Giảm thiểu ô nhiễm thải ra môi trường.
Và tạo sự công bằng giữa các đối tượng nộp phí.
Thưa quý vị, trước, trong và sau.
Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình cháy nổ đã giảm sâu.
Ở hai tiêu chí là số vụ.
Số tài sản thiệt hại so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là sự nỗ lực rất lớn.
Của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cả hệ thống chính trị.
Tết năm nay trên địa bàn thành phố.
Đã xảy ra 15 vụ cháy.
đã giảm mười vụ so với năm hai nghìn mười tám
Tương đương 43.
Trong các vụ cháy thì vụ cháy lớn nhất xảy ra.
Vào ngày mùng 5 Tết 20 tháng 2.
Tại căn nhà 3 tầng ở đường Bùi Đình Túy.
Phường 12, quận Bình Thạnh.
Thời điểm xảy ra cháy, chủ nhà không có bên trong.
Nên không có ai bị thương vong.
Và vụ cháy xảy ra vào 22 h ngày 27 tháng 2.
Tại phường Hiệp Thành, quận 12.
làm hai vợ chồng thiệt mạng.
Nhằm hạn chế các vụ cháy nổ xảy ra.
Trước Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban hành các văn bản chỉ đạo các địa phương.
Và thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành tổng kiểm tra.
Xử lý các điểm vui chơi giải trí đông người.
Karaoke, chợ, trung tâm thương mại.
Nhà hàng tiệc cưới, các doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh sản xuất, điều kiện lối thoát nạn.
V V nhờ đó đã góp phần giảm được.
Các vụ cháy nổ xảy ra trên địa bàn.
Vừa qua, tại vùng biển xã Triệu An.
Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Hải đội 202, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Đã tổ chức ra quân huấn luyện đầu năm.
trong đợt huấn luyện năm hai nghìn mười tám
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển.
Sẽ được huấn luyện một cách đồng bộ.
Chuyên sâu, hiệu quả, sát với nhiệm vụ.
Tình huống và phương án chiến đấu.
Trang bị hiện có sát với chức năng.
Địa bàn hoạt động, đồng thời tiếp tục.
Đổi mới phương thức và phương pháp huấn luyện.
Theo hướng toàn diện, thiết thực, hiệu quả.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Sau khi thực hiện lễ ra quân huấn luyện.
Hải đội 202 đã triển khai tàu.

Chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Và cùng hỗ trợ ngư dân bám biển.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Chỉ huy.
Quân sự tỉnh quán triệt mệnh lệnh huấn luyện.
Chiến đấu của tư lệnh quân khu.
Và nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu.
Của lực lượng vũ trang Nghệ An năm 2018.
Tại lễ giao quân, lực lượng vũ trang tỉnh.
Tổ chức diễu binh, diễu hành.
Các đơn vị trực thuộc.
Biểu diễn võ thuật của đại đội.
Trinh sát của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Và lực lượng trinh sát của Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tại lễ ra quân huấn luyện.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã trao cờ thi.
Đua xuất sắc cho Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Vì có thành tích xuất sắc trong năm 2000.
Rạng sáng ngày 1 tháng 3.
Tàu SAR 412 đã cứu nạn thành công.
Một thuyền viên người Philippines.
Trên tàu chở hàng của Hy Lạp.
Đi qua Biển Đông.
Thuyền viên này bị nhồi máu cơ tim.
Trưa ngày 28 tháng 2.
Thuyền trưởng tàu Leonidas.
Quốc tịch Hy Lạp.
Liên hệ cơ quan cứu nạn.
Việt Nam về tình trạng.
Thuyền viên Guerrero Rosmeni.

Bị nhồi máu cơ tim.
Cần ứng cứu khẩn cấp.
Khi cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Khoảng 45 hải lý về phía tây nam.
Tàu Leonidas đã được nối máy.
Để bác sĩ trong bờ tư vấn sơ cứu cho bệnh nhân.
Đồng thời tàu sr bốn.
Đã được điều động đưa bác sĩ.
Trung tâm cấp cứu y tế thành phố Đà Nẵng đi cứu nạn.
Đêm cùng ngày, bệnh nhân đã được chuyển sang.
Tàu sr 412 đưa vào bờ.
Và cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Đang được làm các thủ tục để bàn giao cho nước bạn.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2000.
Tình trạng học sinh nghỉ học.
Vẫn tiếp tục diễn ra tại nhiều trường học.
Ở các vùng sâu, vùng xa.
Vùng biên giới của tỉnh Nghệ An.
Theo thống kê chưa đầy đủ từ các huyện miền núi.
Vùng cao đã có hàng trăm em học sinh.
Chưa tới trường. Riêng huyện Tương Dương.
Tính đến ngày 1 tháng 3 vẫn còn gần
ba trăm linh học sinh chưa đến trường
Tỷ lệ học sinh khối trung học cơ sở nghỉ.
Chiếm số lượng lớn, tập trung.
Ở các trường biên giới, vùng dân tộc thiểu số.
Như xã Mai Sơn, Hữu Khuông.
Tam Hợp, Lượng Minh, Yên Na.
Và Xá Lượng. Hiện nhà trường.
Đang phối hợp với chính quyền địa phương đến tận.
Các vùng bản tiến hành tuyên truyền.
Vận động phụ huynh đưa con em mình trở lại lớp học.
Nhằm ngăn chặn tình trạng nghỉ học kéo dài.
Dẫn đến bỏ học giữa trường.
Tuy nhiên vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Cũng tại Nghệ An, lực lượng tuần tra.
Kiểm soát đồn biên phòng cửa khẩu.
Cảng Cửa Lò Bến Thủy vừa phát hiện.
Bắt giữ thuyền giã cào mang biển kiểm soát.
153 ts do ông Lê Duy Nam ở tại.
Xã Hải Ninh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Sử dụng sung điện đánh bắt thủy hải sản.
Trên vùng biển xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc.
cách bờ khoảng 2 đến 3 hải lý.
Sử dụng sung điện đánh bắt thủy hải sản.
Là kiểu đánh bắt tận diệt, gây ảnh hưởng.
Nghiêm trọng đến nguồn lợi thủy sản.
Đã được pháp luật nghiêm cấm.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò.
Bến thủy tiến hành xử lý theo quy định.
Của pháp luật. Ngày 1.
Tháng 3, Công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai tiếp tục lấy lời khai.
Trích xuất camera để điều tra.
Vụ một nhóm đối tượng khoảng 20 người.
Xông vào tiệm sửa chữa xe máy.
Ở khu phố 2, phường Trung Dũng.
Chém người, ném bom xăng.
Đập phá đồ đạc trong đêm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21.
30 phút ngày 28 tháng 2.
Trong lúc gia đình anh Huỳnh Thanh Thuận.
Ở số nhà 149 đường Hưng Đạo Vương.
Thuộc địa bàn khu phố 2.
Phường Trung Dũng đang ở tiệm sửa chữa xe máy.
Thì một nhóm thanh niên khoảng 20 người.
Đi xe máy xông vào nhà.
Cầm theo nhiều hung khí, bom xăng.
Tấn công anh Thuận và một số nhân viên trong tiệm.
Lúc này một số người có mặt trong nhà.
Đã tháo chạy ra đường để thoát thân.
Do không đánh được người, nhóm thanh niên.
Đã đập phá đồ đạc, làm hư hỏng.
Hai chiếc xe máy cùng nhiều vật dụng khác.
Chưa dừng lại ở đó, nhóm đối tượng trên.
Còn ném 4 quả bom xăng.
Làm cháy một số xe máy trong nhà.
Nhận được tin báo, công an phường Trung Dũng.
Và lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Đồng Nai.
Đã nhanh chóng có mặt.
Nhưng các đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Hiện vụ việc đang được điều tra, làm rõ.
Trong phần tin quốc tế.
Thông điệp liên bang của Tổng thống Nga.
Thể hiện lập trường kiên quyết.
Trong chính sách đối với phương Tây.
Các doanh nghiệp Mỹ ủng hộ.
Siết chặt kiểm soát súng.
Trong bản thông điệp liên bang trình bày.
Trước lưỡng viện Quốc hội Nga.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố.
Bất cứ hành động sử dụng vũ khí hạt nhân nào.
Nhằm vào Nga hoặc các đồng minh của nước này.
Sẽ bị Moscow coi là một cuộc tấn công hạt nhân.
Và sẽ bị đáp trả ngay lập tức.
Tổng thống Putin cho biết.
Việc NATO tiếp cận.
Biên giới Nga là vô ích.
Bởi nhờ vào các vũ khí mới nhất của nước này.
Tổng thống Putin nhấn mạnh.
Tất cả các nỗ lực tăng cường năng lực phòng thủ của Nga.
Đều được thực hiện trong khuôn khổ.
Các thỏa thuận quốc tế.
Và chưa từng vi phạm bất cứ thỏa thuận nào.
Ông Putin cũng tiết lộ.
Nga đã chế tạo được các tên lửa.
Mà không một hệ thống phòng thủ tên lửa nào.
Có thể ngăn chặn được.
Trong quan hệ với Mỹ.
Tổng thống Putin nhấn mạnh.
Cả hai nước cần phải bắt tay xây dựng tương lai.
Và giải quyết các vấn đề còn tồn đọng.
Đồng thời tuyên bố chính sách kiềm chế Nga.
Của Mỹ và phương Tây.
Không bao giờ đạt được mục đích.
Tại Đức, lãnh đạo Đảng Liên minh Xã hội Cơ đốc giáo.
Đồng minh thân cận với Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo.
Tuyên bố sẽ tiến hành bầu cử.
Nếu các đảng viên Đảng Dân Chủ Xã hội.
Bỏ phiếu phản đối thỏa thuận liên minh.
Trả lời phỏng vấn của các phóng viên.
Tại thành phố Munich.
Chủ tịch của đảng CSU.
Nếu nỗ lực thành lập chính phủ liên minh.
Lần thứ hai này thất bại.
Đức nên tổ chức các cuộc bầu cử mới.
Trước đó, liên đảng CDU CSU.
Đã thất bại trong các cuộc đàm phán ba bên.
Nhằm thành lập một chính phủ liên minh mới.
Với Đảng Dân Chủ Tự do FDP.
Và Đảng Xanh.
Sau cuộc bầu cử quốc hội liên bang.
Hôm 7 tháng 2 vừa qua.
Các bên đã nhất trí về một thỏa thuận liên minh.
Thành lập chính phủ.
Tuy nhiên, thỏa thuận này cần phải nhận được sự ủng hộ.
Của 464.000 đảng viên SPD.
Trên toàn nước Đức.
SPD sẽ công bố kết quả.
vào ngày bốn tháng ba tới
Tháng 3 tới. Hàng loạt các hãng bán lẻ lớn của Mỹ.
Đang siết chặt kiểm soát mua bán súng đạn.
Kể từ sau vụ xả súng trường học.
Đẫm máu tại bang Florida.
Một trong những hãng bán lẻ súng lớn nhất.
Nước Mỹ Dick's Sporting Goods.
Đã ngừng việc bán súng trường dạng tấn công.
Trong khi hãng Walmart.
Cũng giới hạn độ tuổi khách hàng.
Được phép mua súng.
Và không quảng cáo các mặt hàng vũ khí.
Phát biểu trước báo giới.
Lãnh đạo của hãng bán lẻ súng.
Nước Mỹ Dick's Sporting Goods.
Đã bày tỏ hy vọng giới chức Mỹ.
Sẽ thông qua những điều luật.
Nhằm nâng độ tuổi tối thiểu được mua súng lên là 21.
Cấm bán vũ khí loại tấn công.
Và thiết bị giúp chuyển đổi súng.
Bán tự động thành súng tự động.
Có khả năng bắn nhanh.
Ông cũng đề xuất cơ quan chức năng tiến hành cuộc kiểm tra.
Trên diện rộng đối với lai lịch.
Của những người sở hữu súng.
Trong đó xem xét cả thông tin về sức khỏe tâm thần.
Của những đối tượng này với giới chức luật pháp.
Cùng ngày, hãng bán lẻ Walmart khẳng định.
Đang nâng độ tuổi tối thiểu của khách hàng.
Được phép mua súng lên 21 tuổi.
Đồng thời dỡ bỏ các quảng cáo sản phẩm.
Về súng trường tấn công.
Hiện Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đang thúc đẩy việc xây dựng một dự luật.
Quy định không được cấp phép sở hữu súng đạn.
Cho những đối tượng dưới 21 tuổi.
Tăng cường trang bị súng đạn cho các thành viên an ninh.
Và giáo viên tại các trường học của Mỹ.
Các nước trên toàn châu Âu.
Đang phải trải qua một đợt giá rét.
Trên diện rộng hiếm có từ nhiều năm nay.
Khối khí lạnh mang tên quái vật phương Đông.
Từ vùng Siberia của Nga.
Tràn xuống trong những ngày qua.
Băng tuyết và giá rét.
Đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến cuộc sống của người dân khu vực này.
Nhiệt độ xuống thấp kỷ lục.
Băng tuyết bao phủ trắng xóa khắp nơi.
Đó là tình cảnh chung mà rất nhiều quốc gia châu Âu.
Đang phải đối mặt khi đợt không khí lạnh.
Từ vùng Siberia của Nga tràn xuống toàn châu Âu.
Nhiều trường học đã phải đóng cửa.
Giao thông gần như tê liệt.
Khi người dân hầu như không thể di chuyển.
Dưới thời tiết lạnh và tuyết rơi dày.
Rất nhiều người không thể đi làm.
Trẻ con thì phải nghỉ học.
Đây là lần đầu tiên trong 6 năm qua.
Tuyết rơi dày đặc như thế này.
Thời tiết thật tồi tệ.